Các vị trí tuyển dụng liên quan đến ngành ngân hàng chiếm khoảng 30% trong tổng số các kết quả tìm kiếm.
Nhu cầu tuyển dụng đa dạng, kéo theo đào tạo cũng phát triển để cung ứng các nhân sự tương lai cho ngành này.
Các cái cán bộ thuộc cái ngành tài chính ngân hàng thường xuyên tiếp cận với các cái tài khoản, với những cái dòng tiền khác nhau và nó dễ nảy sinh những cái hình thức mà lợi dụng hoặc là những cái kẽ hở trong cái quá trình sản xuất kinh doanh, trong cái quá trình hoạt động để mà mang lại cái lợi ích cho mình.